Như truyền hình Nhân dân đã liên tục thông tin, trong hai ngày 15 và 16 tháng 5, các cơ quan đại diện Việt Nam tại Hoa Kỳ, Việt Nam tại châu Âu đã phối hợp thực hiện các chuyến bay chở hơn 500 công dân Việt Nam từ Hoa Kỳ và các nước châu Âu về Việt Nam an toàn.
Đêm ngày 16 sáng ngày 17 tháng 5, hơn 340 công dân Việt Nam từ Washington, Hoa Kỳ về nước an toàn. Hầu hết công dân trong chuyến bay là người cao tuổi, người có bệnh nền, thanh thiếu niên dưới 18 tuổi, trong đó có trẻ sơ sinh.
Sinh viên không có nơi lưu trú do trường học và ký túc xá đóng cửa, các trường hợp đi công tác, du lịch, thăm thân lưu lại nước sở tại do các hãng hàng không tạm ngừng các chuyến bay và những trường hợp có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn khác.
cùng thời gian trên cơ quan chức năng việt nam
Cơ quan chức năng Việt Nam, các cơ quan đại diện Việt Nam ở khu vực châu Âu, Tây Ban Nha, Đức, Thụy Sĩ và hãng hàng không quốc gia Việt Nam đã phối hợp với các cơ quan chức năng sở tại đưa gần 200 công dân Việt Nam từ một số quốc gia châu Âu về nước an toàn.
Ngay sau khi về đến sân bay quốc tế Nội Bài và sân bay Đà Nẵng, toàn bộ hành khách và phi hành đoàn đã được giám sát y tế và cách ly tập trung theo đúng quy định.
Thời gian tới, các cơ quan chức năng Việt Nam, các cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài và các hãng hàng không trong nước sẽ tiếp tục thực hiện các chuyến bay đưa công dân về nước dựa trên cơ sở diễn biến dịch bệnh trong nước và quốc tế.
Nguyện vọng về nước của công dân và năng lực cách ly tại các địa phương của Việt Nam.